Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa phát đi thông tin về điều hành giá xăng dầu trong nước.
Cụ thể là từ 15 giờ chiều nay, mỗi lít xăng E5 RON 92 giảm về tối đa là 17.181 đồng, xăng RON 95 còn 18.459 đồng.
Theo thông báo từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng dầu bán lẻ trong nước tiếp tục giảm sâu.
Cụ thể xăng E5 RON 92 giảm 1.446 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 1.513 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu cũng giảm từ 784 đến 1.379 đồng một lít kg tùy loại.
Sau điều chỉnh giá xăng sinh học E5 RON 92 về tối đa 17.181 đồng một lít, xăng RON 95 là 18.459 đồng một lít.
dầu diagen không cao hơn mười sáu hai trăm năm mươi tám đồng dầu hỏa là mười năm hai trăm năm mươi hai đồng và mazut là mười bốn bốn trăm linh hai đồng một kg
cùng động thái giảm giá liên bộ cũng giữ nguyên mức trích lập ba trăm linh đồng một lít với xăng e năm ron chín mươi hai
Cùng động thái giảm giá, liên bộ cũng giữ nguyên mức trích lập 300 đồng một lít với xăng E5 RON 92 và RON 95.
Riêng các mặt hàng dầu, mức trích quỹ bình ổn giá lên đồng loạt 800 đồng một lít kg.